Nhân chuyến tham dự hội nghị xúc tiến đầu tư tỉnh Long An, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ cắt băng khánh thành cổng chào.
Và trung tâm chăm sóc khách hàng dự án thành phố sinh thái 5 sao tại huyện Cần Giuộc do công ty cổ phần tập đoàn quốc tế 5 sao làm chủ đầu tư.
Tham dự buổi lễ còn có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực và các cấp lãnh đạo tỉnh Long An.
Tính đến thời điểm hiện tại, dự án thành phố sinh thái 5 sao đã hoàn thành nhiều hạng mục và đưa vào hoạt động nhà máy nước sạch phục vụ cho cư dân.
Hệ thống đường giao thông, trung tâm chăm sóc khách hàng, cảnh quan các khu chức năng, nhà hàng, tổ hợp thể thao, sân tennis, công viên sinh thái.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề cập tới vấn đề hạ tầng xây dựng, thực hiện đúng quy hoạch, kết nối với thành phố Hồ Chí Minh và các địa phương.
Thủ tướng cũng hy vọng dự án này sẽ đóng góp vào quá trình đô thị hóa của tỉnh Long An, đồng thời đóng góp vào sự phát triển xanh, sạch đẹp của khu vực Cần Giuộc anh hùng nổi tiếng.
Cách trung tâm thành phố Hồ Chí Minh 18 km, nơi đây là cửa ngõ thành phố Hồ Chí Minh đi các tỉnh miền Tây thông qua các trục quốc lộ 1, cao tốc Bến Lức, Long Thành.
Dự án thành phố sinh thái 5 sao sẽ trở thành một đô thị vệ tinh của siêu đô thị thành phố Hồ Chí Minh.